Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình trạng người điều khiển mô tô xe máy ngang nhiên lưu thông vào làn cao tốc dành cho ô tô xuất hiện trên nhiều tuyến đại lộ Thăng Long.
Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn giao thông trên toàn tuyến.
Mặc dù đã có không ít cảnh báo cũng như những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, nhưng dường như đây vẫn là chưa đủ đối với người tham gia giao thông.
Tiện lợi được chút ít nhưng nếu xảy ra thì hiệu quả khó mà lường trước được.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đầu trần không đội mũ bảo hiểm đi vào làn cao tốc.
Thậm chí là đi xe máy kẹp ba.
Hay chạy tốc độ cao ở giữa làn đường dành cho ô tô có tốc độ tối đa lên đến 100 km một giờ.
Đây là những hình ảnh khá phổ biến tại đại lộ Thăng Long trong những ngày vừa qua.

Cao tốc này em không biết là em đi đường cao tốc trong lúc ấy đường ở ngoài nó đông quá. Em chưa đi bởi vì mấy năm nay không có đi.
Là mình đi không dám quay lại, sợ ngược đường.
Thì lại tự cố đi tiếp thôi.
Chứ lúc đầu vào biết là sai rồi.
Thấy không có xe máy mà.
Và đó là những lời biện minh quen thuộc mà người vi phạm đưa ra để lý giải cho hành động của mình.
Tuy nhiên, có những trường hợp bất chấp tất cả quay đầu bỏ chạy như thế này.
Thực tế thời gian gần đây đã không ít.
Các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến đại lộ Thăng Long mà nguyên nhân do xe máy đi vào làn ô tô.
Mặc dù phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Tuy nhiên, chỉ cần vắng bóng lực lượng chức năng là vi phạm lại xảy ra.
Hàng ngày chúng tôi đã cắt lịch là một tổ công tác là đứng tại một vị trí để xử lý.
Và một số các vị trí chốt là chúng tôi đã cắm chốt cố định để phân luồng ngay từ xa.
Để đảm bảo cho các xe không vào đường cao tốc, để đảm bảo an toàn cho cả người lái xe ô tô và đi tham gia giao thông trên đại lộ.
Với hành vi vi phạm điều khiển xe đi vào đường cao tốc, người vi phạm sẽ bị phạt tiền 2,5 triệu đồng.
Ngoài ra còn áp dụng hình thức xử lý bổ sung tước giấy phép lái xe 4 tháng và tạm giữ xe máy đến 7 ngày.
Chỉ trong 5 ngày, từ ngày 9 tháng 6 đến nay, đội cảnh sát giao thông số 6 và đội cảnh sát giao thông số 11 đã xử lý đến 67 trường hợp.
Xe gắn máy đi vào cao tốc.
Tai nạn giao thông sẽ xảy đến bất cứ lúc nào nếu như những vi phạm như thế này vẫn còn tái diễn.